Hải quân Sri Lanka ngày 3 tháng 11 cho biết là khoảng 120 con cá voi đã được giải cứu.
Sau khi mắc cạn tại một bãi biển thuộc khu vực ven biển phía tây nam đảo quốc này một ngày trước đó.
Ngư dân địa phương đã hợp sức với lực lượng hải quân nỗ lực đưa những con cá voi mắc cạn.
Trở lại vùng biển tại Panadura, phía nam thủ đô Colombo.
Người phát ngôn hải quân Sri Lanka cho biết lực lượng cứu hộ đã đưa được gần như tất cả số cá voi mắc cạn.
Khoảng 120 con quay trở lại đại dương trong đêm.
Tuy nhiên, có 4 con cá voi đã chết trong quá trình giải cứu.
Cho đến nay, hiện tượng cá voi mắc cạn hàng loạt tại vùng nước nông vẫn là một ẩn số lớn đối với giới khoa học.